Phát huy các sáng kiến cải tiến kỹ thuật có vai trò quan trọng trong việc nâng cao hiệu quả sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp.
Với ngành giao thông vận tải, sau 5 năm thực hiện cuộc vận động này, đã có hàng trăm sáng kiến kỹ thuật được phát huy.
Mới đây, tại hội nghị tổng kết 5 năm phong trào thi đua yêu nước của ngành giao thông vận tải.
Hơn 100 cá nhân điển hình tiên tiến đã được tôn vinh từ phong trào này.
Nâng cao hiệu quả sản xuất kinh doanh được ngành giao thông vận tải cụ thể hóa.
Bằng những nội dung thi đua phù hợp với nhiệm vụ của từng đơn vị trên tất cả các lĩnh vực.
Thông qua các phong trào thi đua chuyên ngành như phong trào đảm bảo chất lượng, tiến độ, tiết kiệm và an toàn.
Giữ đường thông suốt an toàn, luồng lạch thông suốt, an toàn an ninh cho những chuyến bay.
Các cục vụ viện có phong trào nâng cao chất lượng soạn thảo văn bản, cải cách thủ tục hành chính.
Tổ chức bộ máy làm việc khoa học hiệu quả.
Trọng tâm của các phong trào thi đua là lao động giỏi, lao động sáng tạo.
Đặc biệt toàn ngành triển khai thực hiện tốt văn hóa công sở, văn hóa ứng xử trong giao tiếp với phương châm bốn xin và bốn luôn.
Qua các phong trào thi đua, các cuộc vận động đã có nhiều tấm gương điển hình.
Nỗ lực khắc phục khó khăn, có nhiều sáng kiến, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.